Liên quan đến tình trạng nước biển chuyển màu ở thành phố Đà Nẵng, Sở Tài nguyên Môi trường thành phố cho biết, kết quả quan trắc mẫu nước biển thời điểm đó cho thấy đã xuất hiện một loài tảo giáp.
Theo Sở Tài nguyên Môi trường tp Đà Nẵng, kết quả quan trắc phân tích chất lượng nước biển được lấy mẫu vào thời điểm đó cho thấy không xảy ra hiện tượng ô nhiễm dinh dưỡng nào, nhưng đã phát hiện một loài tảo giáp xuất hiện trong nước.
Loại tảo này không gây độc tố nhưng có thể gây hiện tượng nở hoa với sinh khối lớn, đồng thời làm giảm nồng độ oxy và có thể gây hại đến các loài thủy sinh trong nước.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, nước biển ở khu vực đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng bỗng chuyển màu đen. Khi sóng biển đánh vào bờ thì xuất hiện bọt màu vàng đục và bốc mùi hôi.
Tình trạng chuyển màu này kéo dài từ cầu Phú Lộc, quận Thanh Khê đến phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu và xuất hiện cả ngày hôm đó nên đã khiến người dân tại đây cảm thấy lo lắng.
Ngay trong chiều cùng ngày, Sở Tài nguyên Môi trường Đà Nẵng đã lấy mẫu nước để tiến hành kiểm tra tìm nguyên nhân.